Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu lần thứ 13, nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã chính thức khai mạc.
Tham dự đại hội có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương, các đồng chí lãnh đạo Đảng ủy khối qua các thời kỳ và đại diện các tỉnh, thành phố.
Cùng dự đại hội có 300 đại biểu chính thức, đại diện tiêu biểu cho hơn 82.000 đảng viên trong toàn đảng bộ khối.
Đại hội đại biểu Đảng bộ khối lần thứ 13 là sự kiện sinh hoạt chính trị có ý nghĩa đặc biệt quan trọng của Đảng bộ.
Được Trung ương và cán bộ, đảng viên trong Đảng bộ quan tâm, theo dõi và đặt niềm tin vào các đại biểu.
Với phương châm đoàn kết, dân chủ, trí tuệ, kỷ cương, nêu gương, Đảng bộ khối xác định quyết tâm chính trị cao trong xây dựng.
Phát triển nhiệm kỳ 2020-2025 là xây dựng chỉnh đốn Đảng trong sạch, vững mạnh, phát huy tinh thần đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, đổi mới.
Và nâng cao đạo đức cách mạng, trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, đảm bảo sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương Đảng và Nhà nước.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đại hội diễn ra trong 2 ngày 28, 29 tháng 10 và tập trung thực hiện 4 nội dung: thảo luận đánh giá kết quả công tác của Đảng bộ khối nhiệm kỳ.
2015-2020, thảo luận đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bầu Ban Chấp hành Đảng bộ khối nhiệm kỳ 2020-2025 và bầu đoàn đại biểu của Đảng bộ khối đi dự Đại hội 13 của Đảng.